Tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long, giá lợn hơi đang ở mức cao kỷ lục trong nhiều năm qua.
Trong đó tại thành phố Cần Thơ, lợn hơi đang có giá từ 75.000 đến 80.000 đồng một kg.
Theo đà tăng giá, nhiều loại thịt lợn cũng tăng trên 5.000 đồng một kg.
Hiện giá thịt đùi và ba chỉ tại nhiều chợ và siêu thị trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Có giá từ 124 đến 141 đồng một kg.
Nạc đùi khoảng 140.000 đồng một kg, giá ở mức cao.
Giá tăng chủ yếu do nhu cầu thịt lợn chuẩn bị cho Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020 tăng lên.
Và nguồn cung lợn hơi tại nhiều địa phương đang giảm sau dịch tả lợn châu Phi.
Theo nhiều tiểu thương và doanh nghiệp kinh doanh tại thành phố Cần Thơ.
Khả năng giá thịt lợn sẽ còn tiếp tục tăng lên.